Tại Việt Nam đã ghi nhận sự xuất hiện của cả hai biến thể phụ BA4 và BA5 trong cộng đồng.
Dự báo ca COVID-19 có thể gia tăng.
Tuy nhiên, nhiều người dân sau khi tiêm vaccine COVID-19 mũi cơ bản.
Hoặc đã từng mắc Covid-19 bắt đầu chủ quan, lơ là trong áp dụng các biện pháp phòng bệnh.
Ghi nhận tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm, thủ đô Hà Nội.
Chúng tôi có thể dễ dàng bắt gặp nhiều người dân thoải mái đi dạo, vui chơi nơi đông người mà không có sự trang bị khẩu trang.
Người già, trẻ nhỏ đều lơ là phòng dịch.
Từ một vật không thể thiếu, đến nay khẩu trang dường như đã bị nhiều người lãng quên.
Khi được hỏi về sự xuất hiện biến chủng mới, dù đã biết hay không biết.
Thì họ vẫn lựa chọn tháo bỏ khẩu trang bởi cho rằng dịch bệnh không còn quá nguy hiểm.
Nhiều người thoải mái trò chuyện, chụp ảnh mà không hề có lớp chắn bảo vệ.
thế nhưng với chị chi dịch bệnh vẫn còn ca mắc mới vẫn đang được ghi nhận
Cho nghỉ ngơi một thoáng một chút xong rồi xong bắt đầu mình sẽ đeo lại ạ. Thế nhưng với chị Chi, dịch bệnh vẫn còn, ca mắc mới vẫn đang được ghi nhận, đồng nghĩa với việc phòng dịch vẫn cần được.
Cao. Các cháu được nghỉ hè, hôm nay chị quyết định đưa các cháu đến tham quan một số địa điểm nổi tiếng của thủ đô.
Thế nhưng khẩu trang vẫn được chị coi là vật bất ly thân.

Đảm bảo. Không khó để bắt gặp những hình ảnh người dân lơ là phòng dịch, không đeo khẩu trang, hoặc nếu có thì cũng kéo khẩu trang xuống như thế này. Đa phần những tiểu thương ở đây đều đã trang bị đầy đủ khẩu trang, nhưng khách hàng thì không như vậy.
Chính tâm lý lơ là phòng dịch đang tiềm ẩn nguy cơ dịch bệnh bùng phát trở lại.
Mặc dù đã tiêm 3 mũi vaccine nhưng bản thân chưa mắc Covid, chị Phương không khỏi lo lắng cho sức khỏe của bản thân.
Đặc biệt khi một ngày chị có thể tiếp xúc với rất nhiều khách hàng khác nhau.
Chính vì vậy, khẩu trang luôn được chị trang bị đầy đủ.
Mặc dù khu vực này chưa có thêm ca mắc mới, thế nhưng chị Phương vẫn chưa thấy yên tâm.
Lúc trước thì mình cũng cảm thấy lo lắng, nhưng đến bây giờ dịch bệnh ổn rồi thì mình cảm thấy nó cũng chỉ nhắc nhở thôi.
Chỉ nhắc nhở khách hàng là nên chú ý, luôn luôn sợ mà luôn luôn mình phải đề cao cảnh giác.
Vì mình không biết mắc bất cứ lúc nào, cho nên lúc nào mình cũng phải luôn luôn cảnh giác, đề cao.
Tại Việt Nam, biến thể phụ BA4 và BA5 đã xâm nhập.
Những ngày này, số ca mắc COVID-19 được ghi nhận nhiều hơn.
Trong đó số ca nặng phải thở oxy cũng tăng.
Tuy nhiên, hiện nhiều người dân lơ là đeo khẩu trang, trong khi khẩu trang vẫn là biện pháp phòng dịch được khuyến cáo.
Với những biến thể mới, trường hợp nào đã mắc lâu hoặc miễn dịch do vaccine suy giảm thì có thể vẫn sẽ nhiễm lại.
Chúng ta thấy là các biến chủng càng về sau thì khả năng lây lan của các biến chủng càng mạnh.
Dẫn đến là gì? Tỷ lệ mắc bệnh sẽ tăng lên.
Đặc biệt với các cái trường hợp mà có bệnh nền thì nguy cơ mà trở nặng thì cao hơn.
So với các bệnh nhân người khỏe mạnh hoặc người không có yếu tố nguy cơ.
Và khi đó thì chúng ta thấy là gì? Là với tình trạng cấp tính của Covid sẽ làm cho các bệnh nền và làm cho sức khỏe của mình sẽ xấu đi.
Những bệnh nhân để tiêm mũi 3 hay là đã mắc thì thời gian mắc cũng đã rất là lâu.
Tầm khoảng hơn 4 đến 5 tháng, có ca đến trên 6 tháng.
Vì thế nên là miễn dịch của họ khi mà đã tiêm vaccine thì miễn dịch của cái vaccine nó bị giảm sút và có nguy cơ mắc.
Trở nặng. Trong bối cảnh mới, Bộ Y tế đề xuất khuyến cáo V2K.
Nghĩa là vaccine, khẩu trang, khử khuẩn trong phòng chống dịch COVID-19.
Thời điểm này, việc đeo khẩu trang vẫn là điều cần thiết.
Người dân không nên chủ quan, bỏ hoàn toàn việc đeo khẩu trang, điều này rất nguy hiểm.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh tiêm vaccine COVID-19 nhắc lại mũi 3 và 4 là điều cần thiết để đảm bảo duy trì miễn dịch.
Hiện trên thế giới, dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp, khó lường và đã bùng phát trở lại tại một số quốc gia.
Việt Nam vẫn tiếp tục ghi nhận các biến chủng mới và nguy cơ bùng phát dịch trở lại là hiện hữu.
Các số liệu thống kê cũng như ghi nhận thực tế tại các cơ sở điều trị cho thấy.
Covid-19 đang âm thầm leo thang.
Bộ Y tế dự báo số ca mắc COVID-19 thời gian tới có thể tiếp tục tăng.
Và có thể bùng phát trên diện rộng nếu không quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Chính vì vậy, chủ động phòng dịch để bảo vệ sức khỏe của bản thân cũng như của toàn xã hội vẫn là điều cần được đề cao.